Ủy ban Nhà nước người Việt Nam ở nước ngoài, Bộ Ngoại giao phối hợp với Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh đã tổ chức chương trình với chủ đề.
Xuân quê hương năm 2017, thành phố mang tên Bác, khát vọng người sáng, dành cho cộng đồng người Việt Nam ở nước ngoài về quê đón Tết Đinh Dậu.
Chủ tịch nước Trần Đại Quang, đồng chí Nguyễn Thiện Nhân, Ủy viên Bộ Chính trị, Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Đồng chí Đinh La Thăng, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh đã tới dự.
Chương trình Xuân quê hương 2017 được diễn ra tại thành phố Hồ Chí Minh với nhiều hoạt động phong phú như Hội Hoa Xuân.
Tham quan phố đi bộ Nguyễn Huệ, dâng hương tưởng niệm các vua Hùng, lễ thả cá chép truyền thống.
Chương trình vinh dự được đón Chủ tịch nước Trần Đại Quang đến tham dự và chúc Tết kiều bào.
Đã thể hiện sự quan tâm sâu sắc của lãnh đạo Đảng và Nhà nước dành cho đồng bào ta ở nước ngoài.
Cũng trong sáng nay, đồng chí Nguyễn Thiện Nhân, Ủy viên Bộ Chính trị, Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Tổ chức gặp mặt đoàn đại biểu kiều bào tiêu biểu về quê ăn Tết năm 2017 trong không khí đầm ấm vui tươi của những ngày đầu xuân.
Tại buổi gặp mặt, các kiều bào cũng đã nói lên những tâm tư nguyện vọng của mình đối với đất nước trước thềm năm mới.
Đồng thời họ mong muốn được đóng góp nhiều hơn nữa vào công cuộc xây dựng đất nước hội nhập và phát triển.